Cho vào ngăn kéo. Nhưng mà vì con bò không cho vào ngăn kéo được thì chúng ta thấy rằng nó bị bỏ đói, bị bỏ rơi. Như vậy là cái hình ảnh bò bị bỏ đói bỏ rơi nó chính là một hình biểu tượng chung của các sản phẩm nghiên cứu khoa học theo kiểu đò voi thui chuột.
Theo kiểu là không thèm chú ý tới những cái kết quả về mặt kinh tế, xã hội, thương mại cũng như là hiệu quả toàn diện của đề tài.
Hơn nữa chúng tôi cho rằng là hình như ở đâu đó có ai bỏ quên mất trách nhiệm của mình.
Mặc dù thuyết minh có thể ghi ra nhưng mà không làm hết.
Và do đó là một cái nhiệm vụ nghiên cứu khoa học như vậy rõ ràng là có một phần sản phẩm.
Khi chúng ta đã có F1, F2 nhưng mà lại không hoàn thành khi mà không có kết quả chuyển giao.
Và một dự án như vậy mà vẫn được thông qua, vẫn được xếp là đạt thì rõ ràng đây là một sự bất cập trong cơ chế quản lý.
Rõ ràng là chúng ta đang không chỉ là vô tâm với đàn bò đâu mà chúng ta còn đang vô tâm với chính tài sản của nhà nước, đúng không ạ?
Vậy thì theo ông, chúng ta phải quy trách nhiệm cho những người có liên quan như thế nào và xử lý ra sao ạ?
Chúng tôi cho rằng là nếu quy trách nhiệm thì sẽ khá nhiều các bên có liên quan.
Trước hết là đơn vị giao nhiệm vụ.
Chúng ta thấy rằng họ rất là tốt, Bộ Khoa học Công nghệ rất là tốt khi ủng hộ đề tài này.
Nhưng mà anh giao xong mà không kiểm tra kết quả.
Đặc biệt là khi anh thẩm định hồ sơ đó, anh không đưa ra những yêu cầu về vấn đề thực hiện chuyển giao và sản phẩm thương mại của đề tài như thế nào.
Thì đây là cái lỗi của cơ quan giao nhiệm vụ.
Thứ hai là cơ quan chủ trì, cơ quan triển khai và ngay cả chủ nhiệm đề án cũng cảm thấy, chúng tôi cho rằng là họ cũng có lỗi ở chỗ là không chú ý đến phút cuối cùng sản phẩm của mình sẽ đi đến đâu.
Mà chỉ là trình diễn và báo cáo xong là coi như hết trách nhiệm.
Trong khi đây là một sản phẩm sống, đây là một cái thực thể với cái nhiệm vụ của nó là tiếp tục phát triển trong cuộc sống để tạo ra một cái thế hệ đàn bò mới, chất lượng cao hơn rồi hiệu quả kinh tế cao hơn như thuyết minh mà lại không được để ý.
Thì rõ ràng ở đây là trách nhiệm của chính những người trong cuộc triển khai.
Bên cạnh đấy chúng tôi cho rằng là có trách nhiệm của cả bộ phận cấp tiền.
Dù anh là quản lý tài chính nhưng mà anh không sử dụng các cái biện pháp thanh kiểm tra để xem hiệu quả của vấn đề mà sử dụng tiền đến đâu thì anh cũng có lỗi.
Chứ không phải chỉ là vấn đề chứng từ mà còn là vấn đề là hiệu quả sau khi nghiên cứu.
Và cuối cùng là cơ quan thanh tra kiểm tra.
Chúng tôi cho rằng là cũng có lỗi bởi vì anh không kịp thời kiểm tra, ngăn chặn, nhận diện.
Nếu không có báo chí, nếu không có người dân vào cuộc thì có lẽ là đàn bò này sẽ bị tiêu vong.
Và như vậy là toàn bộ tiền tỷ, toàn bộ những giáo viên quý có thể sẽ bị tiêu hao và không lấy lại được.
Như ông nói thì rõ ràng là một cái đề án chúng ta đưa ra nhưng nó chưa trọn vẹn.
Khi mà đến lúc xảy ra lỗi thì chúng ta lại đổ cho là quy trình chuyển giao rồi tồn tại rất nhiều những vấn đề mà cha chung không ai khóc, đúng không ạ?
Và điều này thì có lẽ là đang khiến cho rất là nhiều những cái đề án nghiên cứu khoa học của chúng ta tiền tỷ.
Thế nhưng mà Việt Nam lại chưa có nhiều những cái gọi là được ghi danh vào phát minh sáng chế.
Ông nghĩ sao về điều này ạ?
Đúng là như vậy.
Với cái kiểu nghiên cứu như thế thì bao giờ chúng ta có thể có đâu đó một số những thành quả.
Nhưng mà nó sẽ không được gọi là kết tinh lại và hình thành những cái bài báo.
Hình thành những cái bản quyền đăng ký để mà chúng ta có được những cái sản phẩm khoa học.
Thứ hai nữa là nó không được đưa vào cuộc sống.
Và như vậy là nó sẽ bị đứt đoạn và nó sẽ trở thành lãng phí.
Đấy là chưa kể chúng ta sẽ mất cái cơ hội để cải thiện cái đàn bò hoặc là để cải thiện những cái nền kinh tế.
Cải thiện những cái nền khoa học của chúng ta khi mà đã thực hiện hàng ngàn tỷ đồng chi cho khoa học như vậy.
Thì rõ ràng đây là một cái gọi là minh chứng khá điển hình cho cái cơ chế quản lý, cơ chế triển khai và cơ chế tiếp nhận cái kết quả nghiên cứu khoa học.
Và từ đó nó khiến chúng ta là không chỉ là đứng đội sổ về mặt đổi mới sáng tạo mà lại còn rất lãng phí trong nghiên cứu khoa học.
Cũng như đồng thời lãng phí ngay cả những nguồn chất xám của các nhà khoa học cũng như tâm huyết của họ trong quá trình nghiên cứu.
Thì nếu như có một cái đề xuất thì ông sẽ đưa ra điều gì để chúng ta có thể thay đổi được điều này ạ?
Chúng tôi cho rằng là có bốn cái điểm nhấn cần phải thay đổi.
Thứ nhất là thay đổi tư duy, cần phải gắn kết giữa giao nhiệm vụ, giữa nghiên cứu lý thuyết, nghiên cứu thực nghiệm thực tế với vấn đề triển khai.
Đòi hỏi một cái yêu cầu đối tượng triển khai và thương mại hóa thật là rõ ràng, cụ thể, liền mạch và các kế hoạch này nó phải liên thông với nhau, tránh đứt đoạn như vừa rồi.
Cái thứ hai nữa là phải thực hiện cái việc mà đề cao trách nhiệm của những người trong cuộc đến kết quả cuối cùng.
Và coi trọng sản phẩm đầu ra hơn là các quy trình, hơn là các cái chứng từ thanh toán, để nó đảm bảo là chất lượng sản phẩm đầu ra của nghiên cứu khoa học ấy, nó là cái cao nhất để đánh giá toàn bộ hiệu quả nghiên cứu.
Cái thứ ba là các thông tin về khoa học công nghệ phải được công khai, phải được minh bạch để dễ tiếp cận, để sử dụng tốt hơn cho xã hội.
Và cuối cùng là công tác thanh tra kiểm tra để xử lý các vi phạm phải thật nghiêm.
Khi chúng ta xử lý nghiêm thì chắc chắn nó sẽ tạo ra những cái răn đe cần thiết cho những người phía sau.
Xin được cảm ơn chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong đã có những chia sẻ vừa rồi.
Và thưa quý vị, theo thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật, đó là được biết là vào chiều ngày 30 tháng 9.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng đã ký quyết định về việc chuyển giao đàn bò tót cho vườn quốc gia Phước Bình, tỉnh Ninh Thuận chăm sóc, nuôi dưỡng và bảo tồn khai thác vào tháng 10 năm 2020.
Và hiện nay thì đàn bò đang được chăm sóc phục hồi trước lúc bàn giao.
Như vậy thì dẫu muộn còn hơn không, đàn bò đã được giải cứu.